Cúm Ah1N1 là một chủng virus cúm A. Các chủng virus H1N1, H5N1 và H7N9 là nguyên nhân của hầu hết bệnh cúm trên người.
Bệnh lây truyền từ người sang người theo đường hô hấp, qua nước bọt hay dịch tiết mũi họng khi người bệnh ho, hắt hơi.
Hoặc lây qua tiếp xúc với đồ vật có chứa virus rồi qua tay đưa lên mắt, mũi, miệng.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân không được chủ quan với cúm Ah1N1 khi mùa dịch đang tới gần.
Do khả năng tồn tại ở môi trường bên ngoài của loại virus này là rất cao nên tốc độ lây truyền của cúm H1N1 vô cùng mạnh mẽ.
Virus cúm H1N1 trong điều kiện bình thường có thể sống từ 24 đến 28 tiếng.
Triệu chứng bệnh cúm Ah1N1 giống như cúm mùa bao gồm sốt, đau cổ họng, hắt hơi, sổ mũi, đau nhức cơ.
Mặc dù là cúm mùa thông thường nhưng cúm H1N1 cũng có thể gây bệnh nặng hơn như viêm phổi.
Khiến bệnh nhân ho nhiều, thở nhanh, khó thở.
Chụp X quang cho thấy có.
Tổn thương phổi. Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên tăng cường vệ sinh cá nhân, nơi ở và nơi làm việc.
Theo dõi diễn biến sức khỏe hàng ngày, tránh tiếp xúc với người mắc hoặc nghi mắc bệnh cúm.
Không tự ý sử dụng thuốc, đặc biệt là thuốc kháng virus như Tamiflu, mà phải tuân theo sự hướng dẫn của thầy thuốc.